Thưa quý vị, sáng nay Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chủ trì lễ đón Thủ tướng Australia Anthony Albanese thăm chính thức Việt Nam.
Ngay sau lễ đón chính thức, Thủ tướng hai nước đã có cuộc gặp hẹp và hội đàm, đồng thời chủ trì họp báo chung.
Đây là chuyến thăm chính thức đầu tiên của Thủ tướng Australia Anthony Albanese tới Việt Nam kể từ khi nhậm chức.
Và chỉ 2 tháng sau chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam của toàn quyền Australia David Hurley.
Thể hiện sự coi trọng của Australia trong quan hệ với Việt Nam.
Tại hội đàm, hai bên nhất trí tăng cường trao đổi đoàn và tiếp xúc cấp cao, triển khai xây dựng chương trình hành động giai đoạn mới.
Tiếp tục đẩy mạnh hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư, triển khai hiệu quả kế hoạch thực hiện chiến lược tăng cường hợp tác kinh tế EEES.
Giữa hai nước giai đoạn 2021-2025, tăng cường kết nối giữa hai nền kinh tế, sớm đưa kim ngạch thương mại hai chiều lên 20 tỷ đô la Mỹ.
Đẩy mạnh hợp tác quốc phòng, an ninh, tư pháp và các lĩnh vực quan trọng khác như ODA, giáo dục đào tạo, khoa học công nghệ.
Lao động, giao thông vận tải, du lịch, ứng phó biến đổi khí hậu và chuyển đổi số.
Trên tinh thần đó, hai bên nhất trí thúc đẩy nâng cấp quan hệ lên tầm mức mới trong tương lai.
Hai bên nhất trí tiếp tục tăng cường hợp tác và phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn đa phương.
Nhất là Liên Hợp Quốc, ASEAN, APEC, Thủ tướng Anthony Albanese khẳng định.
Australia coi trọng quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Australia ASEAN sẽ đưa Việt Nam thành trọng tâm.
Trong chiến lược kinh tế Đông Nam Á đến năm 2040 mà phía Australia đang xây dựng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh ủng hộ Australia tổ chức hội nghị cấp cao kỷ niệm 50 năm quan hệ đối tác ASEAN-Australia tại Australia.
Thủ tướng Anthony Albanese ủng hộ Việt Nam đăng cai tổ chức APEC 2020.
Sau hội đàm, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và Thủ tướng Australia Anthony Albanese gặp gỡ báo chí, thông báo kết quả hội đàm.
Cũng tại đây, hai thủ tướng đã chứng kiến lễ trao đổi 4 văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Gồm bản ghi nhớ về thành lập cơ chế đối thoại cấp bộ trưởng về thương mại.
Bản ghi nhớ về triển khai giai đoạn 2 chương trình đổi mới sáng tạo Việt Nam Australia.
Bản ghi nhớ về hợp tác trao đổi thông tin tình báo tài chính liên quan đến rửa tiền và tài trợ khủng bố.
Bản ghi nhớ giữa Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh và Đại học Tây Sydney về cấp học bổng cho sinh viên Việt Nam.